Rãnh thấp gây thời tiết xấu, mưa nhiều hơn về khoảng thời gian chiều tối và đêm. Vì vậy, người dân sống ở khu vực vùng núi phía Tây Thanh Hóa, Nghệ An cần lưu ý với hiện tượng trượt lở đất và lũ quét. Do sự mở rộng của rãnh thấp gây mưa xuống phía Nam và làm suy yếu hoạt động của gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn khô nóng.
Nên các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, hôm nay nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ xuống và phổ biến là từ 33 cho đến 36 độ.
Trong ngày hôm nay và ngày mai, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong thời tiết ổn định với nắng nhiều.
Mưa rào và rông cũng chỉ xuất hiện ở mức độ dài rác về chiều và tối.
Nhiệt độ tăng cao, phổ biến từ 30 ba mươi ba độ ở khu vực Tây Nguyên và 32 ba mươi năm độ ở khu vực Nam Bộ.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chính của rãnh thấp thời tiết xấu nên còn có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa và có thể có cả lốc xoáy và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, phổ biến có gió Tây Nam cấp 4, 5.
Mưa rào và rông vài nơi, chủ yếu là ở phía bắc khu vực. Các tàu thuyền đi về khu vực này thì lên lưu ý.
Còn ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa thịnh hành đới gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Độ cao sóng từ 2 cho đến 3 mét, mưa rào và rông chỉ diễn ra diện vài nơi và có xu hướng tăng dần từ ngày kia.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.